Bên cạnh đó, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai các kế hoạch chuyên đề.
Về đấu tranh chống sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ.
Chống các hành vi kinh doanh, vận chuyển, tàng trữ hàng hóa nhập lậu.
Hàng cấm và hàng hóa giả mạo nhãn hiệu.
Liên minh châu Âu EU có nguy cơ đối mặt với những rủi ro kinh tế nếu đến cuối năm nay.
khối này không nhất trí được ngân sách cho tài khoá hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi bảy
theo đó khung tài chính dài hạn cho giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi bảy
Sẽ đặt ra các giới hạn về chi tiêu cùng các ưu tiên của khối trong thời gian này.
Ủy ban châu Âu đề xuất con số 1.280 tỷ euro, tương đương 1.440 tỷ đô la.
Cho ngân sách 7 năm tiếp theo của khối, so với mức 1.090 tỷ euro cho giai đoạn hai nghìn.
Nhưng Anh, một nước đóng góp dòng lớn cho các quỹ của EU.
Có thể sẽ không còn là thành viên của khối trong tương lai.
Và như vậy các thành viên khác sẽ phải tăng mức đóng góp.
Ngoài ra, Phần Lan hiện nay là nước chủ tịch luân phiên EU.
Hy vọng các lãnh đạo EU sẽ có thể nhất trí về một dự thảo ngân sách.
Tại hội nghị thượng đỉnh EU vào tháng 10 tới.
Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng EU khả năng sẽ mất nhiều thời gian hơn.
Để đưa ra con số cụ thể.
Cơ quan dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã quyết định hạ lãi suất cơ bản 0,25.
Từ biên độ 2 đến 2,25% xuống biên độ một bảy.
Vừa qua, Cơ quan Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã quyết định hạ lãi suất cơ bản.
Giữa lúc gia tăng rủi ro và bất ổn.
Do căng thẳng thương mại và kinh tế toàn cầu giảm tốc.
Đây là lần cắt giảm thứ hai kể từ tháng 7.
Và cũng là lần thứ hai kể từ sau cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008.
Được biết, sau cuộc họp kéo dài 2 ngày.
Ủy ban Thị trường Mở Liên bang, cơ quan hoạch định chính sách của Fed.
Đã bỏ phiếu thông qua quyết định nói trên.
Theo đó, cắt giảm lãi suất cơ bản 0,25% từ biên độ 2 đến 2,25% xuống biên độ 1,75.
Trước đó hồi tháng 7 vừa qua, Fed đã thực hiện cắt giảm lãi suất lần đầu tiên trong.
Một thập kỷ sau khi tiến hành tăng đến 4 lần vào năm ngoái.
Từ đầu năm đến nay, bức tranh kinh tế Mỹ có nhiều biến động.
Khi hoạt động đầu tư kinh doanh suy giảm đáng kể.
Lĩnh vực sản xuất cũng bắt đầu xu hướng giảm.
Trong khi số việc làm mới được tạo ra cũng ít dần.
Thưa quý vị, mở rộng các chương trình tín dụng, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Nhằm tăng khả năng tiếp cận vốn của doanh nghiệp.
Và người dân là những giải pháp mà ngành ngân hàng đang triển khai.
Để góp phần ngăn chặn, đẩy lùi nạn tín dụng đen.
Đây cũng là định hướng lớn mà các ngân hàng tổ chức tín dụng.
Cam kết thực hiện trong năm hai nghìn hai mươi.
Xã hội luôn có những cá nhân và doanh nghiệp bị thiếu hụt vốn.
Để sản xuất kinh doanh hoặc tiêu dùng.
Do đó, nếu không nhận được sự hỗ trợ hoặc vay mượn được từ người thân.
Hoặc nhận được vốn vay từ các kênh chính thức như ngân hàng hay công ty tài chính.
Thì cá nhân hoặc doanh nghiệp sẽ tìm đến cho vay phi chính thức.
Hay còn gọi là tín dụng đen để có nguồn hỗ trợ tài chính là điều tất yếu.
Không những thế, kênh tín dụng chính thức thường có những tiêu chuẩn nhất định.
Về khách hàng, mục đích sử dụng vốn, tài sản bảo đảm cũng như thủ tục vay vốn.
Trong khi những tiêu chuẩn ngặt nghèo đó trong tín dụng đen lại được loại bỏ.
Nên hình thức này sẽ dễ thích hợp với tâm lý muốn giản tiện của đại bộ phận dân chúng.
Đặc biệt là những khách hàng không đủ điều kiện vay do ngân hàng.
Hay các tổ chức tiến dụng đặt ra.
Theo thống kê của Ngân hàng Thế giới, khoảng 70% dân số Việt Nam.
Chưa tiếp cận vốn ngân hàng.
Số doanh nghiệp có khả năng tiếp cận nguồn vốn tín dụng chính thức.
Cũng chỉ mới chiếm 1/3 tổng số doanh nghiệp.
Trong khi người dân, doanh nghiệp khó tiếp cận vốn ngân hàng.
Thì nguồn tín dụng phi chính thức lại luôn rộng cửa.
Với thủ tục vay rất đơn giản, linh hoạt, không cần tài sản thế chấp, nguồn vốn dồi dào.
Ước tính tín dụng phi chính thức đang chiếm khoảng 20% tổng dư nợ tín dụng.
Đây là một con số khá lớn.
Kênh tín dụng này ngày càng hoành hành và phát triển dưới nhiều hình thức khác nhau.
Gây nhiều hệ lụy cho xã hội và bức xúc cho người dân.
Để đẩy lùi vấn nạn này, nhiều ngân hàng và các tổ chức tài chính đã chủ động đưa ra nhiều giải pháp tuyên truyền.
và hỗ trợ người dân tiếp cận được nguồn vốn tín dụng chính thức. Chúng tôi thông qua những cái các hội rồi là các cơ quan ban ngành đoàn thể của địa phương, ví dụ như là hội cựu chiến binh, rồi là hội phụ nữ của phường trên địa bàn, thì chúng tôi cũng thông qua những cái buổi giao ban ở bên phường thì chúng tôi cũng tuyên truyền đến các khu dân cư, đến các lãnh đạo khu dân cư để tuyên truyền làm sao bà con là tránh xa những cái tệ nạn tín dụng đen. Và chúng tôi sẽ cung cấp mọi những cái thủ tục làm sao, ví dụ như là gửi tiền, nhận tiền gửi của khách hàng cũng như là cho vay làm.
Để giảm thiểu hoạt động tín dụng đen.
Ngân hàng Nhà nước đã đưa ra nhiều giải pháp nâng cao khả năng tiếp cận vốn của người dân.
Và doanh nghiệp, đồng thời tạo ra điều kiện cho tổ chức tín dụng chính thức mở chi nhánh ở địa bàn.
Thông qua các kênh cho vay.
Trong quá trình tổ chức điều hành hoạt động hệ thống, Ngân hàng Nhà nước đã liên tục rà soát.
Điều chỉnh, bổ sung các quy định về cho vay tiêu dùng của các công ty tài chính.
Gắn với cải cách thủ tục hành chính, đơn giản quy trình, thủ tục vay vốn theo hướng thuận lợi.
Và đặc biệt là đẩy mạnh công tác tuyên truyền về những hệ lụy của vấn nạn tín dụng đen.
Để mọi tầng lớp nhân dân dễ dàng tiếp cận với nguồn vốn vay hợp pháp khi có nhu cầu.
Nhằm giúp người dân tiếp cận được nguồn vốn từ kênh chính thức.
trong quá trình tổ chức điều hành hoạt động hệ thống ngân hàng nhà nước đã liên tục giả soát

Và cái thứ hai là tuyên truyền về cái chủ trương, cơ chế chính sách của ngành để người dân cũng nắm và hiểu được là đồng vốn của ngành ngân hàng thì luôn luôn là hỗ trợ và tiếp cận đến người dân một cách nhanh nhất và thuận.
Vừa qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã tập trung chỉ đạo các cơ quan ban ngành.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Bảo vệ quyền, lợi ích và tài sản của người dân.
Thủ tướng cũng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính trong hoạt động tín dụng ngân hàng.
Cải tiến quy trình, thủ tục cho vay, rút ngắn thời gian xét duyệt cho vay, đa dạng hóa các loại sản phẩm tín dụng.
Dịch vụ ngân hàng, các gói tín dụng hỗ trợ phù hợp với từng phân khúc, đối tượng khách hàng.
Cùng với đó là mở rộng mạng lưới hoạt động của các tổ chức tín dụng ở những địa bàn có mạng lưới hoạt động ngân hàng.
Chưa tương xứng với nhu cầu tiếp cận tín dụng, dịch vụ ngân hàng của người dân.
Nhất là những địa bàn đang là điểm nóng về tín dụng đen hiện nay để tăng khả năng tiếp cận vốn tín dụng của người dân và doanh nghiệp.
Thưa quý vị, vừa qua Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu kiểm điểm rõ trách nhiệm, xử lý kỷ luật.
Đối với các tổ chức cá nhân cố tình vi phạm, cản trở, gây chậm trễ trong triển khai thực hiện và giải ngân vốn đầu tư công.
Giải ngân vốn đầu tư công 8 tháng năm 2019 mới chỉ đạt hơn 41% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Con số này thấp hơn so với cùng kỳ năm 2018, đặc biệt hiện có 16 bộ ngành và một địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt dưới 20%.
Theo các chuyên gia kinh tế, việc chậm giải ngân vốn sẽ làm tăng chi phí đầu tư, đặc biệt việc kéo dài dự án còn có thể gây thất thoát, lãng phí.
Do khi tính theo trượt giá, nhiều công trình bị đội vốn lên gấp nhiều lần vốn dự kiến ban đầu.
Chính vì vậy, giải ngân vốn đầu tư công đã đang là áp lực nội tại của chính phủ và hiện chính phủ cũng đang có những chỉ đạo rất quyết liệt để đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Cái việc giải ngân cả năm của một đơn vị phụ thuộc vào hay là của một dự án phụ thuộc vào rất nhiều các quy định, trong đó đầu tư công chỉ là một.
Ngoài ra còn có quy định về luật đất đai trong công tác giải phóng mặt bằng, quy định về luật xây dựng trong công tác về phê duyệt thiết kế thi công.
Quy định của luật đấu thầu trong quy định lựa chọn nhà thầu.
Và quy định của luật ngân sách trong quy định về hồ sơ ra kho bạc giải ngân.
Vướng mắc của từng các cái quy định pháp luật như vậy thì sử dụng một luật để giải quyết là rất khó để khả thi, do vậy cần phải có cái sự đồng bộ.
Tuy nhiên thì về khía cạnh đầu tư công thì cố gắng giải quyết tốt nhất để có thể tạo điều kiện giải ngân cao hơn so với năm trước đây.
Tại công điện thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư công mà Thủ tướng Chính phủ đã ký và ban hành ngày 21 tháng 8 vừa qua.
Cũng đã nhấn mạnh vấn đề Bộ Kế hoạch và Đầu tư chịu trách nhiệm điều chuyển theo thẩm quyền.
Hoặc tổng hợp báo cáo Thủ tướng trước ngày 10 tháng 10 về những dự án không có khả năng giải ngân.
Và thu hồi số vốn không có khả năng giao kế hoạch năm hai nghìn hai mươi.
Song song với đó, các vấn đề trong giải ngân vốn đầu tư công như về tiến độ giải ngân, nguyên nhân chậm giải ngân.
Cần phải được công khai, minh bạch để nhận diện được những nút thắt cần tháo gỡ.
Cũng như có những chế tài xử lý cán bộ cố tình cản trở làm chậm giải ngân vốn đầu tư công.
Bây giờ thì chúng ta bảo có giải pháp gì thì chúng ta nói là giải pháp là nêu hết rồi.
Vấn đề là con người triển khai thực hiện và đặc biệt là vấn đề chúng ta có dám mạnh dạn thay những cái đối tượng.
Mà không hoàn thành cái việc đầu tư công đấy chuyển sang làm công tác khác không?
Thì chúng ta mới có thể đẩy nhanh tiến độ lên.
Chính phủ giao Bộ Tài chính công khai tình hình thực hiện dự án và tỷ lệ.
Giải ngân của các bộ ngành địa phương và báo cáo về các vướng mắc trong việc thực hiện.
Cũng như nguyên nhân và giải pháp khắc phục.
Cùng với đó, các bộ ngành, cơ quan trung ương và địa phương có trách nhiệm lập danh mục dự án trọng điểm.
Phân công lãnh đạo theo dõi quyết liệt, đẩy nhanh tiến độ đền bù, giải phóng mặt bằng, đấu thầu.
và hoàn thiện các hồ sơ thủ tục thanh toán.
Bộ trưởng các bộ, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và các đơn vị sử dụng vốn đầu tư công chịu trách nhiệm thực hiện kiểm điểm rõ trách nhiệm.
Xử lý kỷ luật đối với các tổ chức cá nhân cố tình vi phạm, cản trở, gây chậm trễ trong triển khai thực hiện.
Và giải ngân vốn đầu tư công.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị khán giả.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự.
Phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.